Với một số lưu ý về tình hình thời tiết. Thưa quý vị, những ngày gần đây thì nhiều nơi trên cả nước đã xuất hiện mưa rông gió giật vào trưa chiều.
Vâng ạ, gió mạnh đến mức là bật đổ nhiều cây cối sẽ vô cùng nguy hiểm.
Bắc Bộ và Nam Bộ ngày hôm nay thì vẫn có khả năng xảy ra mưa rông bất ngờ như vậy.
Và điều đáng chú ý nhất là ở miền Trung ạ, bởi từ ngày hôm nay cho đến ngày Chủ nhật thì được cảnh báo là sẽ có mưa lớn và có nơi là sẽ vượt mức tới 200 mm.
Nhưng thật may là mưa vào cuối tuần nên là lượng người tham gia giao thông thì cũng sẽ giảm hơn.
Tuy nhiên, quý vị cũng nắm vững một số lưu ý khi lưu thông trong điều kiện mưa ngập, ví dụ như là phải đi chậm này, chú ý quan sát, bật đèn chiếu gần hay là đèn khẩn cấp.
Và có điều quan trọng không thể bỏ qua đó là cái việc duy trì khoảng cách hợp lý với các phương tiện khác, đặc biệt là xe lớn.
Bởi vì những con sóng được tạo ra khi các xe lớn di chuyển thì có thể sẽ khiến bạn bị ngã nếu như là không vững tay lái.
Và khi rông gió mạnh thì nên tránh các công trình xây dựng và khu vực hút gió và có nhiều cây to.
Với những lưu ý này thì chúng tôi hy vọng rằng quý vị sẽ có một lộ trình an toàn.